Trung đoàn Minh Đạm, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tổ chức phiên chợ không đồng.
Phục vụ hơn 300 công dân từ Australia về đang thực hiện cách ly phòng chống dịch COVID-19 tại đây.
Phiên chợ gồm các gian hàng phục vụ nhu yếu phẩm cần thiết như mì tôm, bánh, nước uống, sữa chua.
Trái cây, khăn mặt, gian hàng đồ ăn, sữa hộp dành cho trẻ em.
Đây là một trong các hoạt động nằm trong phong trào lực lượng vũ trang tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lan tỏa yêu thương, không để ai bị bỏ lại phía sau do dịch Covid-19.
Mọi người đến với phiên chợ đều cảm kích trước tấm lòng, sự quan tâm của các chiến sĩ bộ đội dành cho người bị cách ly.
Nhu yếu phẩm với giá trị không quá lớn, nhưng chương trình phiên chợ không đồng có ý nghĩa về tinh thần.
Bởi qua hoạt động này, người bị cách ly do dịch bệnh sẽ cảm nhận được sự quan tâm của nhà nước.
Của quân đội đối với kiều bào, những người con ruột thịt của Tổ quốc đang phải trải qua những ngày khó khăn nhất.
Đồng thời đây cũng thể hiện tình cảm của những người lính cụ Hồ.
Luôn sẵn sàng vì nhân dân phục vụ.